Trải qua 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, Việt Nam và Nhật Bản đã hợp tác toàn diện trên tất cả các lĩnh vực.
Trong quá trình phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam, Nhật Bản luôn giữ một vị trí và vai trò quan trọng, đặc biệt là hợp tác trong lĩnh vực giáo dục.
Đây là buổi lễ tốt nghiệp thạc sĩ khóa đầu tiên theo mô hình đào tạo chất lượng cao của trường Đại học Việt Nhật diễn ra vào chiều ngày 21 tháng 7 tại Hà Nội.
Ra đời vào tháng 7 năm 2014 theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ, trường Đại học Việt Nhật thuộc Đại học Quốc gia Hà Nội với những chương trình đào tạo.
Trong đó có các ngành như công nghệ nano, chính sách công, kỹ thuật hạ tầng, quản trị kinh doanh.
Trường Đại học Việt Nhật không chỉ đơn thuần là một biểu tượng mà là một bước đi thiết thực nhằm đáp ứng nhu cầu phát triển của mỗi nước.
Trường Đại học Việt Nhật đấy nó là một cái thực thể giáo dục trình độ cao, chất lượng cao.
Xuất phát từ một cái chủ trương lớn của lãnh đạo hai nước.
Cho nên là trong bất cứ một cái dịp nào, ví dụ Thủ tướng Việt Nam, Chủ tịch nước Việt Nam sang thăm Nhật Bản.
Thì hai bên trong cái thảo luận đàm phán hoặc cam kết cũng đều nói đến trường đại học Việt Nhật.
Và ngược lại, Nhật Hoàng rồi Thủ tướng Nhật Bản sang Việt Nam cũng nhắc đến cái câu chuyện này đấy.
Một trong những yếu tố nền tảng gia tăng giá trị hợp tác Việt Nam và Nhật Bản là nguồn nhân lực chất lượng cao.
Am hiểu văn hóa Việt Nam, Nhật Bản.
Vì thế giáo dục trong nhiều năm qua luôn là điểm nhấn hợp tác giữa hai nước.
Từ chương trình học bổng, trao đổi sinh viên cho đến việc mở rộng các lĩnh vực nghiên cứu.
Thông qua các chương trình này, không chỉ sinh viên Việt Nam có thể tiếp cận nền giáo dục tiên tiến của Nhật Bản.
Mà sinh viên Nhật Bản cũng có cơ hội tìm hiểu về Việt Nam.
Và sự giao lưu nhân dân giữa hai quốc gia sẽ được tăng cường.
Chính phủ Nhật Bản rất coi trọng hợp tác giáo dục với Việt Nam.
Thông qua hợp tác giáo dục, nhân dân hai nước sẽ hiểu về nhau, gần gũi nhau hơn.
Hiện 72.000 du học sinh Việt Nam đang học tập tại Nhật Bản.
Chúng tôi sẵn sàng hỗ trợ người Việt Nam đang học tập tại Nhật.
Và cả những người đang học tiếng Nhật hay tìm hiểu về văn hóa Nhật Bản tại Việt Nam.
Hợp tác Việt Nam và Nhật Bản là hợp tác toàn diện, chiến lược, nhiều mặt.
Nhưng lĩnh vực hợp tác lâu dài tốt đẹp nhất, ấn tượng mạnh mẽ nhất chính là hợp tác trong lĩnh vực giáo dục.
Bởi nó tạo nền tảng vững vàng cho.
Hợp tác trên các lĩnh vực khác. Hợp tác tốt trong giáo dục sẽ mang lại nhiều lợi ích cho cả hai bên.
Thúc đẩy sự hiểu biết hơn nữa giữa nhân dân hai nước.
Đồng thời mở ra nhiều hơn nữa cơ hội kinh doanh, giao lưu văn hóa giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Đóng góp tích cực vào củng cố hòa bình, ổn định và phát triển trong khu vực.